Hà Nội vẫn còn nhiều trường hợp vi phạm trật tự xây dựng và quản lý đất đai chưa được giải quyết triệt để.
Tại các quận, huyện, đặc biệt là các địa phương chuẩn bị lên quận.
Theo đại diện Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy, trong 7 tháng đầu năm, quận đã tăng cường công tác quản lý trật tự xây dựng đất đai.
Tuy nhiên, vẫn còn một số trường hợp chưa giải quyết được dứt điểm do chủ đầu tư và chủ công trình không hợp tác với cơ quan chức năng.
Như vi phạm tại dự án công hóa mương Phan Kế Bính và mương Nghĩa Đô, vi phạm trật tự xây dựng tại 38 Khúc Thừa Dụ.
Vi phạm về trật tự xây dựng và đất đai diễn ra đặc biệt phức tạp tại huyện Hoài Đức.
Quá trình đô thị hóa chuẩn bị lên quận khiến địa phương này trở thành điểm nóng với nhiều trường hợp vi phạm đất đai phát sinh trong năm nay.